Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ mất tích chưa rõ nguyên nhân, phát hiện từ ngày 26 tháng 12 năm 2017 tại địa bàn thành phố Hà Nội.